Trung quanh việc miễn thuế sử dụng đất nông nghiệp, nhiều người dân đã đưa ra những ý kiến khác nhau.
Sau đây là tổng hợp một số ý kiến của người dân mà phóng viên truyền hình nhân dân ghi nhận được. Còn luật đất đai miễn thuế thì là như lời Bác Hồ dạy, Bác Hồ nói là miễn thuế cho.

tổng hợp một số ý kiến của người dân mà phóng viên truyền hình nhân dân ghi nhận được